Phát biểu tại Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hồ Chí Minh, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân.
Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam khẳng định.
Thành phố Hồ Chí Minh cần phải phát triển kinh tế hợp tác xã để phát triển kinh tế tập thể.
Cùng tham dự có đồng chí Đinh La Thăng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy thành phố.
Tại buổi làm việc, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân yêu cầu Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Thành phố Hồ Chí Minh.
Cần làm rõ đội ngũ chủ lực của công tác mặt trận là ai.
Từ đó đặt ra những nét mới trong định hướng trong công tác năm 2020.
Đặc biệt là trong việc tham gia vận động xây dựng nông thôn mới.
Muốn có sức mạnh, người nông dân phải đi vào kinh tế hợp tác xã để phát triển kinh tế tập thể.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân khẳng định sự ổn định an ninh chính trị trong thời gian vừa qua.
Có sự đóng góp rất quan trọng của mặt trận. Vì vậy, thành phố Hồ Chí Minh phải có hệ thống hỗ trợ khởi nghiệp.
Để đạt mục tiêu 50.000 doanh nghiệp được thành lập.
Hy vọng trong thời gian tới, thành phố Hồ Chí Minh sẽ là điểm sáng về việc tập trung huy động.
Để giúp cho sự nghiệp khởi nghiệp thành công, đặc biệt là các bạn trẻ.
Đối với việc triển khai nghị quyết Trung ương 4 khóa 12.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân yêu cầu Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh cần có định hướng bàn với cấp ủy.
Về chương trình của mặt trận và các tổ chức đoàn thể.
Thể hiện rõ trách nhiệm nhân dân của mình trong việc chống biểu hiện suy thoái, tiêu cực.